Thực hiện quyết định 194 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vừa qua tại thành phố Vũng Tàu đã tổ chức lớp tập huấn về nhận dạng các loài thủy sản nguy cấp, quý hiếm, phục vụ công tác quản lý, kiểm tra và kiểm soát.
Tham gia lớp tập huấn có hơn 30 người là cán bộ chiến sĩ các ngành kiểm lâm, cảnh sát biển, biên phòng, chi cục thủy sản của các địa phương ven biển phía Nam.
Tại khóa tập huấn, các diễn giả đã giới thiệu tới các học viên một số nội dung, những điểm mới trong quản lý các loài thủy sản nguy cấp quý hiếm trong Luật Thủy sản 2017, Công ước CITES và hiện trạng thực thi công ước này tại Việt Nam.
Các thỏa thuận quốc tế về động vật hoang dã mà nước ta tham gia, thông tin về hiện trạng phân bố, tình hình khai thác, phục vụ các loài cá nước ngọt quý hiếm và nhận dạng một số loại cá nước ngọt quý hiếm đang là đối tượng bị khai thác chính.
Hướng dẫn nhận dạng một số loài thủy sản nguy cấp, quý hiếm, các điểm mới trong dự thảo nghị định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực thủy sản. Như chúng ta đã biết là các cái loài nguy cấp, quý hiếm thì nó đóng góp một cái vô cùng quan trọng cho việc duy trì các cái quần thể thủy sản trong tự nhiên hiện nay. Những cái.
Như thế này là chúng tôi thứ nhất là cung cấp các thông tin, có thông tin về các cái quy định hiện nay cũng như cái hướng nội dung mới trong các cái quy định của cái luật thủy sản 2017 và chia sẻ các cái kinh nghiệm, các cái kiến thức về quản lý, về nhận dạng, về thực thi pháp luật liên quan đến các cái loài nguy cấp quý hiếm trong lĩnh vực thủy sản. Nội dung rất là quan trọng đối với lại các địa phương.
thông qua buổi tập trung
Huấn sẽ giúp cho các cơ quan hiểu được tầm quan trọng của các loài thủy sản nguy cấp, quý hiếm để có những biện pháp bảo tồn và phát triển các loại thủy sản này.